Thực hiện tự chủ đại học, tiếp tục đẩy mạnh về xây dựng và thực hiện chuẩn đầu ra đối với bác sĩ y học cổ truyền.
Đây là yêu cầu mà Bộ Y tế đặt ra đối với toàn thể lãnh đạo, cán bộ, giảng viên của Học viện Y Dược học Cổ truyền Việt Nam.
Trong lễ khai giảng diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Mỗi năm với gần 1.000 y bác sĩ y học cổ truyền được đào tạo tốt nghiệp đã đóng góp không nhỏ đối với công tác y tế.
Chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Trong năm học mới này, để thực hiện được mục tiêu đề ra, học viện tiếp tục thực hiện nghị quyết 29 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo, triển khai tốt các nội dung theo luật giáo dục sửa đổi.
Và các quy định khác về quản lý giáo dục, tăng cường quản lý đào tạo tại các bệnh viện thực hành.
Với mục tiêu sinh viên được tiếp cận nhiều nhất với người bệnh trong khám và điều trị bệnh.
Học viện sẽ đào tạo theo hướng bảo đảm sinh viên sau khi tốt nghiệp phải có đủ kiến thức, đủ năng lực đáp ứng yêu cầu của thị trường lao động mở.